các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Thanh Hóa đã điều động nhiều xe cứu hỏa cùng gần 100 chiến sĩ tới hiện trường.
Tuy nhiên, do kho bãi bị khóa, ngọn lửa bốc cao, bên trong có nhiều hàng hóa dễ bắt lửa đã khiến cho công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã phải huy động thiết bị phá tường bao quanh xung quanh nhà xưởng, lật mái tôn để tiếp cận hiện trường dập lửa.
Thông tin ban đầu, toàn bộ hàng hóa, máy móc, thiết bị cùng với hai ô tô của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và xây dựng Đông Bắc đã bị thiêu rụi, ước tính thiệt hại lên tới nhiều tỷ đồng.
Vào thời điểm xảy ra hỏa hoạn, kho bãi chứa nhiều hàng trên không có người canh gác, bên trong có nhiều hàng hóa, thiết bị, máy móc cùng với 6 chiếc xe ô tô, trong đó có một chiếc xe tải chất nhiều bình ga bên trong thùng xe.
Trong quá trình chữa cháy, một số cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã bị thương nhẹ.
Hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được các lực lượng chức năng tiến hành điều tra làm rõ.